Có thể nói, trải qua hơn 100 năm hình thành và phát triển, cải lương được xem là một di sản văn hóa phi vật thể của dân tộc.
Để thế hệ trẻ có cơ hội được tìm hiểu về loại hình nghệ thuật đặc sắc này.
Gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh, cải lương đã được đưa vào trường học và bảo tàng trên địa bàn thành phố.
Đây là một trích đoạn trong vở cải lương Đời Cô Lựu do các nghệ sĩ nhà hát cải lương Trần Hữu Trang.
Và Hội Sân khấu Tp hcm biểu diễn tại Bảo tàng Tp hcm.
Trong một buổi sinh hoạt chuyên đề về cải lương.
Rất đông học sinh, đoàn viên, thanh niên đã đến tham dự và giao lưu cùng với các nghệ sĩ.
Qua đó tìm hiểu thêm về cội nguồn lịch sử của nghệ thuật cải lương.
Khi đến với chương trình này thì em có thể hiểu biết hơn nghệ thuật cải lương là như thế nào.
Em cảm thấy rất là tự hào khi là dân tộc mình và Việt Nam mình có một cái di sản văn hóa dân tộc đẹp như vậy.
Đối với em thì sẽ được gần gũi hơn, mình có thể tiếp xúc với lại nghe được một số cái điệu mà đó giờ trước giờ mình chưa có biết đến.
Nghệ thuật cải lương bắt nguồn từ phong trào đờn ca tài tử nở rộ ở Nam Bộ vào cuối thế kỷ 19.
Sân khấu cải lương cũng đa dạng về đề tài và phong cách biểu diễn.
Trong đó, hai loại đề tài phổ biến nhất là đề tài về lịch sử và đề tài về xã hội với nội dung.
Chủ đề, tư tưởng thể hiện tinh thần yêu nước, giàu tình nghĩa của người Việt Nam.
Trải qua một thế kỷ, cải lương đã có những giai đoạn phát triển rực rỡ, nhưng cũng không ít thăng trầm.
Cung cấp một số cái thông tin để cho tuổi trẻ Việt Nam họ biết, họ hiểu về cải lương của Việt Nam nó là cái gì.
Và từ đó để cho tuổi trẻ Việt Nam cảm thấy đây là một bản sắc văn hóa dân tộc rất là quý giá của chúng ta mà chúng ta cần gìn giữ.
Hoạt động tìm hiểu về nhạc cụ cải lương tại khu trưng bày nghệ thuật cải lương của các bạn trẻ và học sinh vẫn tiếp tục chuyển động cùng thời đại.
Trong đó việc đưa nghệ thuật cải lương đến không gian bảo tàng và trường học là nhằm hướng đến các bạn trẻ.
Những chủ thể của nền văn hóa dân tộc trong tương lai để bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.